Sau khi Quảng Trị phát hiện 2 ca dương tính với COVID-19, ngày 7 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức.
Cuộc họp khẩn để bàn giải pháp phòng chống khoanh vùng cách ly những trường hợp có liên quan.
Theo truy vết nguồn gốc ban đầu, bệnh nhân 749 và 750 có lịch trình di chuyển phức tạp đến nhiều địa điểm.
Tiếp xúc với nhiều người. Ngay trong đêm 6 tháng 8, huyện Vĩnh Linh đã tiến hành cách ly 65 trường hợp F1.
Của bệnh nhân 749, thành phố Đông Hà cũng đã phong tỏa khu vực nhà của bệnh nhân 750, bao gồm 11 hộ dân.
Và đưa đi cách ly 9 người có tiếp xúc gần.